Trước những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19 đối với nền kinh tế.
Nhiều nước châu Âu đã tung các gói kích cầu quy mô lớn, tăng cường chi tiêu tài khóa để đối phó với dịch bệnh.
Duy trì các hoạt động kinh tế thiết yếu và hỗ trợ người lao động.
Đây có thể được coi là điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp của Việt Nam có cơ hội tiếp cận thị trường châu Âu.
Sau dịch với nhu cầu đơn hàng lớn và đa dạng, nhất là trong bối cảnh hiệp định EVFTA đã được Hội đồng châu Âu phê chuẩn cuối tháng 3.
Với việc phê chuẩn hiệp định EVFTA giữa Việt Nam và châu Âu vào cuối tháng 3.
Có đến 70% mặt hàng được giảm thuế và EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 99,7% số dòng thuế.
Là một trong số các thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, với kim ngạch xuất khẩu năm ngoái đạt 41,48 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu đạt 14,91 tỷ đô la Mỹ.
EVFTA sẽ tạo lợi thế cho xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
đặc biệt trong bối cảnh dịch covid mười chín
Covid-19 khiến chuỗi cung ứng ở các nước châu Âu đình trệ, những mặt hàng như nông thủy sản Việt Nam có nhiều lợi thế cạnh tranh.
Covid-19 khiến chuỗi cung ứng và chuỗi tạo giá trị ở các nước châu Âu sẽ thay đổi theo hướng đa dạng hơn.
Tức là dễ dàng và nhanh chóng có thể thay thế được cho nhau hơn.
Lại vừa tạo thành mạng lưới kết nối nhiều chuỗi với nhau để hỗ trợ lẫn nhau khi cần.
Việt Nam, một thị trường đáng kể với gần 100 triệu dân.
Có thể được coi là cửa ngõ.
Cho những ý tưởng tìm kiếm thị trường, nguồn cung ứng cũng như công xưởng của EU.
Cùng với việc EVFTA được phê chuẩn, các doanh nghiệp Việt sẽ có rất nhiều cơ hội xuất khẩu vào thị trường châu Âu khi dịch qua đi.
Lãnh đạo các nước EU đã đồng ý thành lập một quỹ phục hồi kinh tế sau đại dịch, dự kiến trị giá hơn 1.000 tỷ euro.
Tương đương 1.076 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Đức cũng đã thông qua gói giải cứu trị giá 1.100 tỷ euro.
Tương đương 1.200 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Thụy Sĩ đang cân nhắc gói kích thích 40 triệu đô la Mỹ cho ngành du lịch.
Bên cạnh các gói cứu trợ trị giá hơn 42 tỷ đô la Mỹ nhằm chống đỡ nền kinh tế.
Những gói kích thích này sẽ phát huy tác dụng giúp nhu cầu dần tăng trở lại.
Một khi tình hình kiểm soát và khống chế dịch bệnh có kết quả tích cực.
Thúc đẩy lộ trình mở cửa trở lại các hoạt động kinh tế.
Trong đó có hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tính đến khả năng sản xuất và dự trữ hàng hóa.
Đến khi có điều kiện thuận lợi, nhất là dịch bệnh qua đi.
Sẽ có sẵn hàng hóa để đáp ứng các đơn hàng từ EU.